Chăn nuôi gia súc ngày càng trở nên quan trọng trong việc phát triển nông nghiệp ở các nước đang phát triển, trong đó có Việt Nam.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, đàn gia súc của chúng ta có chiều hướng giảm cả về số lượng và chất lượng.
Do nhu cầu khai thác tiềm năng sức kéo đã không còn cần thiết bởi sự thay thế của hàng loạt các loại máy nông nghiệp hiện đại với năng suất cao.
Để duy trì và phát triển các giống gen quý, việc ứng dụng công nghệ sinh học trong chăn nuôi đã và đang được triển khai mạnh mẽ.
Nằm ven bờ sông Công, tỉnh Thái Nguyên, Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển chăn nuôi miền núi có diện tích rộng 70 ha, trong đó có 30 ha đồng cỏ.
Đây là nơi nuôi dưỡng số lượng đàn ngựa trâu giống lớn nhất miền Bắc hiện nay.
Trung tâm cũng là nơi duy nhất tại Việt Nam thực hiện việc nghiên cứu chọn lọc, nhân giống, lai tạo, giữ giống gốc.
Và bảo tồn nguồn gen các loại giống đại gia súc, gia cầm ở khu vực các tỉnh Trung Du, miền núi phía Bắc.
Là cái giống ngựa bạch thì chúng tôi chọn lọc nhân thuần để nuôi lưu giữ lại cái dòng gen rất là quý hiếm mà cả nước chúng ta hiện nay chỉ còn trên dưới 1.000 con.
Song song với việc nghiên cứu, lai tạo, bảo tồn các giống ngựa quý, trung tâm còn có trại nghiên cứu trâu giống hạt nhân.
Và hiện cũng đang duy trì tới 60 con trâu giống Murrah có nguồn gốc Ấn Độ và trâu Việt Nam để nhân thuần, sản xuất tinh cọng dạ, phục vụ việc lai tạo với trâu nội.
Tôi đã nghiên cứu sản xuất cái tinh châu cọng rạ.
Mà trước đến nay chúng ta chưa làm được.
Và đào tạo cán bộ thụ tinh tạo ở các địa phương và sử dụng cái tinh đã được sản xuất tại đây, gồm có tinh trâu nội và tinh trâu Mura, phối tạo với giống trâu của địa phương.
Và con lai ra đời là con trâu lai F1 đã nâng cao cái năng suất về khối lượng từ 20 đến 25%.
Việc nghiên cứu và ứng dụng thụ tinh nhân tạo cho trâu đã mở ra hướng đi chiến lược trong việc cải thiện chất lượng đàn trâu Việt Nam.
Và thu hút đông đảo bà con ở các tỉnh tham gia chăn nuôi đàn trâu.
Lai, góp phần xóa đói giảm nghèo, phát triển kinh tế địa phương.
Cái trồng lúa với lại chăn nuôi trâu bò thì tôi thấy là cái hiệu quả cái chăn nuôi trâu thì nó vẫn có giá trị cao hơn là mình trồng lúa.
Chăn trâu lai thì tuy rằng là nó đẻ hơi thưa một chút, thế nhưng mà hiệu quả kinh tế thì cao hơn với lại trâu thường.
Từ khi mà nuôi trâu lai thì gia đình nhà tôi thì kinh tế cũng có khấm khá lên một ít.
Thì đại khái là về kinh tế thì tivi, tủ lạnh, về các khoản này cũng theo về cái chăn nuôi trâu lai hết.
Hướng tới sự phát triển trong tương lai, lãnh đạo trung tâm cho biết sẽ phấn đấu thực hiện đề án tái cơ cấu ngành chăn nuôi.
Để trở thành viện nghiên cứu chăn nuôi miền núi phía Bắc nhằm nghiên cứu.
Chuyển giao trọng tâm các giống vật nuôi đặc thù trên địa bàn với định hướng kết hợp giữa nghiên cứu và chuyển giao.
Và khu du lịch sinh thái động vật nông nghiệp.